Thưa quý vị, hôm nay ngày 26 tháng 6 cũng là ngày toàn dân phòng chống ma túy.
Ngày này được chọn hàng năm nhằm nâng cao nhận thức của mọi người trong phòng chống và đấu tranh đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Ma túy là hiểm họa lớn của toàn nhân loại.
Nó đã nhấn chìm tương lai của biết bao người, gieo rắc nỗi đau, làm tan vỡ hạnh phúc của biết bao gia đình.
Và cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy cũng vẫn luôn là mặt trận nóng bỏng.
Và trong cuộc chiến này thì với vai trò nòng cốt chủ công, lực lượng công an nhân dân đã không quản khó khăn.
Gian khổ và cả sự đổ máu, hy sinh để ngăn chặn và đẩy lùi cái chết trắng.
Nhân ngày toàn dân phòng chống ma túy, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có những chia sẻ về những kết quả đã đạt được của lực lượng công an nhân dân trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Và gửi gắm thông điệp tới quần chúng nhân dân cùng chung tay vì cộng đồng sạch ma túy.
6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đấu tranh khám phá thành công hơn 13.000 vụ, bắt giữ hơn 20.000 đối tượng, thu giữ hơn 312 kg heroin.
Hơn 1,6 tấn, gần 800.000 viên ma túy tổng hợp, 174 kg cần sa, hơn 400 g cocaine, đã khởi tố 11.045 vụ.
117 bị can. Vâng, trước hết trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.
Đã dành thời gian cho khán giả truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, cuộc chiến với tội phạm ma túy luôn được xác định là mặt trận nóng bỏng.
Với vai trò nòng cốt chủ công trên mặt trận này, lực lượng công an nhân dân tiếp tục đề ra các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn như thế nào, thưa Bộ trưởng?
Trong nhiều năm qua, Đảng, Nhà nước và các cấp các ngành cũng đã triển khai quyết liệt nhiều cái giải pháp phòng chống ma túy trên cả ba phương diện.
Giảm cung, giảm cầu và giảm tác hại.
Thì trong đó lực lượng Công an Nhân dân đã phát huy tốt cái vai trò nòng cốt chủ động trong cái công tác này.
Để đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy thì Bộ Công an cũng đang chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung thực hiện tốt một số những nhiệm vụ.
Thứ nhất là tham mưu cho các cấp ủy Đảng, chính quyền tổ chức thực hiện hiệu quả chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác chống và kiểm soát ma túy.
các chương trình chiến lược quốc gia phòng chống ma túy
Chương trình chiến lược quốc gia phòng chống ma túy và kiểm soát ma túy, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác này theo đúng tinh thần chỉ thị 36 của Bộ Chính trị.
Thứ hai là tổ chức thực hiện có hiệu quả luật phòng chống ma túy đã được sửa đổi bổ sung năm 2021 và các cái văn bản hướng dẫn thực hiện, nhất là các cái quy định về quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đây là những cái điểm mới được quy định trong cái luật về phòng chống ma túy sửa đổi năm 2013.
Thứ ba là tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân, tránh xa các tác hại của ma túy, nhất là trong thanh niên, thiếu niên, để người dân dị ứng với ma túy, từ đó tích cực chủ động phát hiện, cung cấp thông tin cho lực lượng công an, xử lý những vụ việc liên quan đến ma túy và không chấp nhận có ma túy trong xã hội.
Thứ tư là tổ chức trấn áp quyết liệt tội phạm và các cái tệ nạn về ma túy.
Phương án, các kế hoạch phòng chống ma túy trên các tuyến trọng điểm, triệt phá các cái đường dây mua bán vận chuyển, các cái tụ điểm trái phép về ma túy, đầu tư nguồn lực trang thiết bị phục vụ hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Thứ năm là mở rộng hợp tác quốc tế để triển khai ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa, từ bên ngoài, không để ma túy thẩm lậu vào nội địa với phương châm giúp bạn là giúp mình.
Bộ trưởng có đưa ra những dự báo như thế nào về diễn biến tình hình tội phạm ma túy trong nước và quốc tế trong thời gian tới, thưa Bộ trưởng?
Ma túy là tội phạm của các loại tội phạm, gây ra rất nhiều các hệ lụy phức tạp trong xã hội.
Mỗi một đối tượng nghiện ma túy thì luôn luôn tiềm ẩn phát sinh một vụ phạm tội. Trong đó các đối tượng ngáo đá nếu quản lý không tốt sẽ phát sinh những vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Từ ma túy có thể nảy sinh trộm.

các đối tượng nghiện ma túy có thể nảy sinh những vụ án đặc biệt nghiêm trọng
Các lực lượng phương tiện, kinh phí phòng chống ma túy cũng chưa tương xứng với thực tiễn tình hình.
Trong khi đó, cái áp lực về ma túy từ bên ngoài vào nước ta là rất lớn, nhất là từ các cái khu vực tam giác vàng.
Nên cái việc kiểm soát cái nguồn cung cũng có những cái khó khăn.
Đây thực sự là những thách thức đối với công tác phòng chống ma túy ở nước ta trong cái thời gian tới.
Nhân ngày 26 tháng 6, ngày toàn dân phòng chống ma túy, Bộ trưởng có gửi gắm thông điệp gì tới các lực lượng chức năng và quần chúng?
Nhân dân để nâng cao hơn nữa trong công tác đấu tranh phòng chống ma túy, thưa Bộ trưởng?
Cùng với sự vào cuộc chung tay của các bộ ngành đoàn thể và sự tích cực của mỗi người dân.
Tôi tin tưởng rằng cái tháng hành động ma túy sẽ đạt được những cái kết quả tích cực, lan tỏa rộng rãi trong toàn xã hội.
Và cái thông điệp hành động về phòng chống ma túy quyết liệt, hiệu quả, nâng cao trách nhiệm, chủ động phối hợp vì một cộng đồng sạch ma túy.
Đấy là cái thông điệp của chúng tôi.
Mong muốn sẽ được đi vào cuộc sống, góp phần tạo môi trường xã hội an ninh an toàn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Xin trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.
Hà Nội đề xuất mức học phí mới với các cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bộ Công an đang dự thảo nghị định thay thế Nghị định số 109 2009 quy định về tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Tại dự thảo nghị định, Bộ Công an đề xuất đối tượng được lắp đặt sử dụng thiết bị phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Gồm xe chữa cháy đi làm nhiệm vụ, xe quân sự đi làm nhiệm vụ khẩn cấp, xe công an đi làm nhiệm vụ khẩn cấp.
Xe cảnh sát giao thông dẫn đường, xe cứu thương đang thực hiện nhiệm vụ cấp cứu, xe hộ đê đi làm nhiệm vụ.
Xe đi làm nhiệm vụ ứng phó sự cố, thiên tai, dịch bệnh và xe đi làm nhiệm vụ trong tình trạng khẩn cấp theo quy định của pháp luật.
Cục Đào tạo Bộ Công an vừa ban hành hướng dẫn tổ chức kỳ thi đánh giá của Bộ Công an năm 2023.
Theo đó, kỳ thi năm nay được tổ chức vào sáng ngày 3 tháng 7.
Thí sinh làm bài thi trong vòng 180 phút. Thời.
Làm bài thi từ 7 giờ 30 phút.
Hình thức thi viết, phương thức xét tuyển năm 2023 của các học viện, trường Công an Nhân dân vẫn giữ ổn định như năm 2022.
Năm 2023, tổng chỉ tiêu tuyển sinh trình độ đại học chính quy tuyển mới vào các học viện, trường Công an Nhân dân là 2.000 chỉ tiêu.
Chỉ tiêu tuyển sinh hệ.
Trung cấp Công an Nhân dân là gần 1.200 chỉ tiêu.
Ubnd tp Hà Nội đề xuất mức trần học phí năm học 2023-2024 với cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao.
Theo đó, cấp mầm non, cấp trung học cơ sở giữ nguyên mức trần học phí, cấp tiểu học, trung học phổ thông tăng 7,5.
Các cơ sở giáo dục công lập giữ nguyên mức thu phí.
Cụ thể, mức trần học phí năm học 2023-2024.
Đối với học phí trực tiếp cấp mầm non 5 triệu 100 nghìn đồng một tháng, tiểu học 5 triệu 900 nghìn đồng một tháng, trung học cơ sở 5 triệu 300 nghìn đồng một tháng, trung học phổ thông 6 triệu 100 nghìn đồng một tháng.
Trên cơ sở mức trần thu phí, các cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao quyết định mức thu học phí cụ thể, tỷ lệ tăng học phí không quá 7,5%, mức thu học.